Quan những cái thói quen người ta hay ăn những cái loại như là dưa muối, những cái loại thịt hun khói là những cái chất, là những cái thức ăn.
Mà nó chứa nhiều cái nitrosamin thì nó góp phần làm cho tỷ lệ ung thư nó tăng cao hơn.
Cái phần thứ hai của ống tiêu hóa là đường tiêu hóa thấp, bao gồm của đại tràng, trực tràng.
Thế thì liên quan đến ung thư của đại trực tràng, nó liên quan đến cái thói quen ăn uống của người dân mình là.
Ít chịu ăn các loại rau và ăn nhiều các loại thịt và mỡ của động vật.
Thì đấy là những thứ mà ung thư nó liên quan đến chế độ ăn uống.
Bệnh nhân Cao Thị Kim Oanh được phát hiện mắc ung thư đại trực tràng cách đây một tháng.
Khi đó đã ở giai đoạn hai.
Bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng đau quặn bụng dưới, đại tiện ra máu liên tục, sút cân, mệt mỏi và mất ngủ.
Bản thân bệnh nhân đã ăn uống không điều độ với chế độ ăn không hợp lý trong suốt một thời gian dài.
Tôi thấy là nguyên nhân của tôi bị bệnh này là chắc do ăn uống.
Mình ăn khô khan quá, mình không uống nước nhiều, mình không ăn canh rau nhiều.
Nó gây táo bón, nó gây ra bệnh.
Mình có cái polyp bình thường mà mình không chịu đi mổ.
Nó gây ra để lâu nó thành ung thư.
Hồi đầu thì cách đây 2 năm thì bác sĩ cũng phát hiện cái polyp thường rồi.
Bác sĩ bảo mổ nội soi thì lại sợ không dám mổ.
Bạn bè thì cứ khuyên là nên uống thuốc nam.
Ăn lá, những các cái loại lá.
Nhưng mà cũng làm nhưng mà nó không có thành công.
Bây giờ là nó do mình cũng.
Cũng chủ quan ấy, không nghe lời bác sĩ cho nên là.
Giờ nó cũng nặng.
Khi bệnh ung thư được phát hiện ở giai đoạn sớm.
Thì điều trị nó mang tính chất hiệu quả.
Mà muốn phát hiện được giai đoạn sớm.
Thì nó có hai cái việc mà chúng ta cần phải làm.
Thứ nhất là phải có những cái chiến lược tầm soát ung thư ở giai đoạn sớm.
Và muốn thực hiện cái chiến lược đó.
Thì nó liên quan đến cái việc là hệ thống y tế của chúng ta.
Phải có các cái chương trình tầm soát bệnh ung thư sớm.
Và cộng thêm cái thói quen của người dân.
Là phải đi khám bệnh định kỳ.
Và muốn phát hiện ung thư ở giai đoạn sớm.
Thì người ta phải phát hiện từ lúc mà bệnh nó chưa có triệu chứng.
Còn việc thứ hai.
Để phát hiện ung thư giai đoạn sớm hơn là.
Bản thân người dân cũng cần phải có những cái hiểu biết.
Liên quan đến các cái triệu chứng sớm của bệnh.
Triệu chứng sớm nó liên quan đến tùy theo ung thư của từng cơ quan khác nhau.
Chúng ta cần phải nhận biết được nó.
Và khi mà quan sát thì có các triệu chứng.
Thế là cần phải đến các cơ sở y tế để kiểm tra ngay.
Chính vì thế, kiểm tra thường xuyên.
Là một trong những cách tốt nhất để phòng tránh ung thư.
Bên cạnh đó, thay đổi chế độ ăn một cách lành mạnh.
Cũng là biện pháp hiệu quả để phòng tránh các bệnh đường tiêu hóa nói chung.
Dưới đây là một số lời khuyên về chế độ ăn uống và sinh hoạt lành mạnh.
Mà mọi người nên thực hiện.
Ăn nhiều thức ăn chứa chất xơ như rau xanh, trái cây.
Thay thế các loại thịt đỏ bằng thịt gà, cá và các loại thịt trắng khác.
Hạn chế đồ ăn chế biến sẵn, đồ nướng, đồ chiên rán.
Ăn vừa đủ, ăn chậm, nhai kỹ, không ăn đồ quá nóng.
Tránh xa các loại đồ uống chứa cồn.
Ngừng hút thuốc lá, thường xuyên vận động, tập thể dục.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.